Thông tin từ Khoa Nhi Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang cho biết, đơn vị này vừa tiếp nhận một trường hợp bệnh nhi 13 tuổi.
Bị suy tuyến thượng thận do dùng thuốc corticoid liều cao liên tục trong vòng 6 tháng.
Theo lời người nhà của bệnh nhân, cuối tháng 10 năm 2023, trẻ bỗng dưng tăng cân nhanh 5 bảy kg trong vòng 2 tháng.
Kèm theo phù, ăn uống kém, mệt nhiều.
Gia đình đã đưa con đi khám tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang và được chẩn đoán bị hội chứng thận hư và sử dụng thuốc.
Prednisolone điều trị theo phác đồ. Sau 10 ngày, trẻ tiến triển tốt, được ra viện và hẹn tái khám sau 4 tuần.
Tuy nhiên sau khi về uống thuốc, do thấy tình trạng trẻ ổn định nên thay vì quay lại bệnh viện để tái khám.
Gia đình đã đưa con đến khám ở một phòng khám tư.
Đến tháng 2, mặc dù xét nghiệm của trẻ tiến triển tốt, nhưng bác sĩ phòng khám tư vẫn cho trẻ duy trì liều thuốc tấn công 12 viên Prednisolone 5 mg một ngày.
Gần đây, gia đình thấy trẻ tăng cân nhanh, khoảng 1 kg một tháng kèm theo mệt mỏi.
Nên đã đưa trẻ quay trở lại phòng khám tư đó và được chuyển tuyến đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Trẻ nhập viện với các biểu hiện lâm sàng của hội chứng Cushing như chân tay rậm lông, huyết áp thấp, chỉ số cortisol thấp.
Các bác sĩ chẩn đoán trẻ bị suy tuyến thượng thận do dùng thuốc corticoid kéo dài.
Bệnh nhi đã được chuyển ngay về tuyến trung ương để điều trị.
Bệnh viện Bãi Cháy tỉnh Quảng Ninh cũng từng tiếp nhận bệnh nhân NTH 10 tuổi ở Bắc Giang bị viêm mũi, ngạt mũi, dùng thuốc xịt tai mũi họng lâu ngày.
Dựa trên các biểu hiện lâm sàng như bộ mặt Cushing, tăng cân, mặt tròn, béo trung tâm, tích tụ mỡ ở vùng cổ, sau gáy, chân tay rậm lông, chỉ số cortisol thấp.
Các bác sĩ chẩn đoán trẻ bị suy tiến thượng thận do dùng thuốc có corticoid, viêm mũi xoang cấp.
Được biết, Hát đã dùng thuốc xịt mũi chứa thành phần corticoid liên tục trong vòng một năm nay.
Tình trạng suy tuyến thượng thận có thể đến do những nguyên nhân khác nhau, trong đó phần lớn người bệnh liên quan đến việc lạm dụng corticoid.
Khi người bệnh sử dụng corticoid liều cao với thời gian dài sẽ gây ra hậu quả là suy tuyến thượng thận.
Ngoài suy tiến thượng thận cấp, corticoid còn có những tác dụng phụ khác khá nguy hiểm như hội chứng Cushing, loãng xương.
Chia sẻ về vấn đề này, Phó giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ Vũ Bích Nga, giảng viên cao cấp trường Đại học Y Hà Nội cho biết. Đối tượng ở trẻ em ấy bây giờ có các cái biểu hiện của lạm dụng corticoid và suy tuyến thượng thận sau khi ngừng sử dụng corticoid gặp cũng khá nhiều. Đối với trẻ em thì nó nguy hiểm hơn nữa là bởi vì trẻ đang ở cái lứa tuổi dậy thì, lứa tuổi trẻ lớn. Thế thì khi trẻ lớn thì vì corticoid là một cái hormone của tuyến thượng thận, do vậy nó sẽ ảnh hưởng tới sự phát
Nó sẽ làm cho đứa trẻ dễ nguy cơ bị béo phì, thừa cân.
Nó sẽ ảnh hưởng tới cả các cái chức năng sinh sản của đứa trẻ nữa.
Bởi vì khi mà mình sử dụng corticoid vào thì nó không những ức chế tuyến thượng thận là tuyến nội tiết nằm trên quả thận.
Nhưng mà nó còn ức chế cả cái phần tuyến yên là cái phần mà sản xuất ra cái ACTH.
Và trong tuyến yên thì nó lại có các hormone hướng sinh dục, hormone hướng tuyến giáp, rồi hormone hướng tăng trưởng nữa.
Đấy, do vậy nó có ngoài việc béo phì có thể làm cho đứa trẻ thậm chí là.
Thừa cân béo phì rồi thì còn ảnh hưởng tới các cái việc dậy thì của đứa trẻ.
Rồi ảnh hưởng tới cái chiều cao của đứa trẻ và gây ra rất nhiều các cái hệ lụy cho đứa trẻ về sau này.
Thế thì đấy là một trong những cái mà các bà mẹ phải hết sức, các ông bố bà mẹ phải hết sức là cẩn thận.
Trẻ em mà việc dùng thuốc còn phải cẩn thận hơn cả người lớn.
Chứ không phải là chúng ta cứ dùng một chút đỡ là chúng ta thấy ôi hay quá.
Thuốc này đỡ ngay, chả phải đi gặp bác sĩ làm gì.
Dùng thuốc hay như thế này mà rẻ này thì tại sao chúng ta cứ không dùng mà cứ phải đi gặp bác sĩ?
Không phải như thế đâu.
Bác sĩ người ta kê đơn người ta phải rất là cân nhắc, nhất là trẻ em.
Do vậy mà cũng mong rằng là kể cả các bậc phụ huynh, ông bà rồi bố mẹ dùng cho trẻ em là phải hết sức cẩn thận.
Đối với người lớn chúng ta dùng càng cẩn thận thì với trẻ em chúng ta phải cẩn thận hơn nữa.
Các cái bệnh lý về viêm mũi xoang dị ứng ấy, mà trong các cái đợt cấp mà cần phải sử dụng corticoid.
Thì thường là các bác sĩ người ta chỉ định thường là dưới 10 ngày.
Bởi vì sử dụng dưới 10 ngày thì nó không ảnh hưởng tới cái trục dưới đồi tuyến yên và tuyến thượng thận.
Thì khi mà mình ngừng đột ngột là nó không hề gây ra các cái biểu hiện của suy tuyến thượng thận. Đấy.
Còn nếu như dùng kéo dài, dùng lặp đi lặp lại thì rất rất dễ là nó sẽ dẫn tới suy tuyến thượng thận.
Và cũng lưu ý nữa là không phải chỉ riêng thuốc nhỏ mũi đâu.
Các cái dạng corticoid đấy nó có thể dưới dạng rất nhiều.
Các cái dạng khác nhau, ngoài các cái thuốc nhỏ mũi này, nhỏ mắt này, thuốc xịt họng này, thuốc khí dung này.
Nó cũng chứa corticoid thì có thể dưới dạng thuốc viên Tây y uống này, thuốc tiêm.
Có thể tiêm 3 tháng hoặc là 1 tháng hoặc là có những cái corticoid đấy.
Tác dụng kéo dài 3 tháng người ta tiêm một lần và người ta cứ thấy như thế là đơn giản quá.
Có 3 tháng một lần thì tiêm nó đỡ cái hen chẳng hạn, ví dụ thế.
Thế là người ta cứ tự thế là.
Người ta đi tiêm chẳng hạn.
Thế thì ngoài thuốc uống này, thuốc tiêm này, thuốc nhỏ mắt, nhỏ mũi, khí dung như thế.
Còn có cả các thuốc bôi ngoài da nữa.
Đấy thì quý khán giả và các bậc phụ huynh cũng cần phải hết sức là lưu ý.
Là các cái thuốc bôi ngoài da chứa corticoid.
Mình cũng tưởng là bôi nó đơn giản.
Cứ xuẩn lên, ngứa lên là cái mình bôi là nó đỡ luôn.
Nhưng nếu dùng lâu dài là nó cũng gây ra như vậy.
Thế thì ngoài các cái thuốc tây y thế.
Thì nó còn có các cái thuốc mà dưới dạng là thực phẩm chức năng.
Có thể dưới dạng thực phẩm chức năng mà nó không rõ được các cái thành phần.
Nó không rõ được các thành phần thì trong đấy nó cũng có thể là có những cái thành phần mà glucocorticoid mà mình không biết.
Hoặc là dưới dạng các cái thuốc nam hoặc thuốc bắc.
Thuốc nam, thuốc bắc thì có thể là dưới dạng kể cả thuốc nước này.
Hôm vừa rồi tôi cũng vừa gặp một cái bệnh nhân.
Họ bảo họ chả dùng cái gì cả.
Hỏi kỹ đi kỹ lại thì hóa ra là bác ấy cũng dùng cái thuốc nước gọi là thuốc đông y và người ta sắc mang về cho uống.
Nhưng mà hóa ra trong đấy lại có cái thành phần.
Tôi không nói đến là các thuốc đông y mà được chế tạo một cách theo đúng cái quy chuẩn là thuốc đông y.
Mà chúng ta đang sử dụng của các cái viện đông y của.
Của các học viện Đông y hoặc các viện Đông y.
Mà được một cách rất là chính thống theo quy chuẩn.
Thế thì còn có những cái thuốc nước mà người ta tự pha xong người ta cho cái lượng corticoid vào và người ta cứ nhầm tưởng.
Người bệnh cứ nhầm tưởng vào cứ mách nhau trên mạng mua ấy, thì hoặc là mách nhau mua ấy, thì cứ nhầm tưởng đấy là thuốc đông y nhưng không phải.
Rồi là các cái viên hoàn tán cũng bảo là thuốc đông y nhưng người ta cũng trộn cái corticoid vào, hoặc là các cái thậm chí các cái viên nang bảo là thuốc đông y.
Hoặc là các cái thuốc bột cũng bảo là thuốc đông y nhưng mà người ta cũng trộn, người ta cũng nghiền các cái viên corticoid.
Cái viên corticoid đấy thì có những loại nó rất rẻ. Ví dụ như viên dexamethasone là cái mà có thể gây suy tuyến thượng thận rất mạnh.
Thì 1.000 chúng ta có thể mua được vài viên chẳng hạn. Nhưng người ta trộn vào các cái gói đấy, người ta bán trên mạng rồi là mách nhau vân vân các thứ.
Người ta có thể nâng giá thành lên rất là nhiều và người bệnh cứ nhầm tưởng đấy là thuốc nam thuốc bắc không có không vô hại.
Nhưng mà hoàn toàn là không không không đúng. Do vậy mà khi mà chúng ta bị bệnh, một cái lời khuyên hết sức là chúng ta cần phải chú ý, đấy là chúng ta bị bệnh gì thì chúng ta nghi ngờ chúng ta bị bệnh gì.
Chúng ta nên gặp bác sĩ để chúng ta tư vấn để cái việc dùng thuốc nó đúng, nó an toàn để tránh, đặc biệt là cái tránh cái nguy cơ mà chúng ta sử dụng sai.
Có thể gây ra rất nhiều thứ các cái biến chứng khác nhau nữa, nhưng mà một trong các cái biến chứng mà hiện nay gặp rất nhiều.
Đó là sử dụng corticoid mà gây ra suy tuyến thượng thận.